Trước tình trạng tôm hùm chết hàng loạt do sốc nước lũ sau bão số mười hai.
Và để phòng ngừa việc tôm sẽ tiếp tục chết do ảnh hưởng của bão số 13.
Tại vùng nuôi tôm trọng điểm Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Khẩn trương kiểm tra, hướng dẫn người nuôi phương pháp xử lý và tránh ô nhiễm môi trường.
Đối với vùng có nguy cơ cao bị ảnh hưởng nước ngọt do mưa lũ.
Bà con cần di chuyển lồng bè đến nơi an toàn và có điều kiện môi trường đảm bảo cho thủy sản sống.
Nhất là tôm hùm.
Nếu quan sát nước có màu đục do mưa lũ ở khu lồng bè.
Người nuôi cần chú ý không nâng lồng nuôi lên mặt nước nhằm tránh tôm cá bị sốc.
Bên cạnh đó hạ lồng gần đáy nhưng không được sát đáy và giảm ngay lượng thức ăn từ 50 đến 70%.
Lưu ý sử dụng thức ăn phải có chất lượng, trộn vitamin C, men vi sinh đường ruột.
và khoáng vi lượng để tôm ăn tăng sức đề kháng.
Đối với ao nuôi thủy sản, thu gom ngay rác và các chất thải khác.
Rửa sát trùng dụng cụ nuôi, bờ ao bằng các loại thuốc sát trùng thông thường như vôi.
Clorin và tăng hàm lượng oxy, giảm độ đục nước.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Tính đến ngày 14 tháng 11, thị xã Sông Cầu có 177 hộ nuôi tôm hùm.
Với hơn 1.650 lồng ở các phường Xuân Phương, Xuân Yên, Xuân Đài, Xuân Thành và Xuân Thọ.
Bị thiệt hại hơn.
Tỷ đồng. Gần 200 hecta ao đìa nuôi tôm thẻ chân trắng.
Cua biển và các loài thủy sản khác bị vỡ bờ cuốn trôi.